Mở đầu bản tin sẽ là thông tin cập nhật liên quan đến vụ án đôi tình nhân dàn cảnh giết chồng từng gây xôn xao dư luận.
Trên địa bàn huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk xảy ra vào tháng 3 năm 2022.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đào Thị Mình, 39 tuổi.
Trú tại huyện Ea Súp và Lý Văn Quân, 48 tuổi, trú tại huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Cùng về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Mình và ông Lý Văn Nó sinh năm 1974 là vợ chồng.
Trong quá trình sinh sống, do mình có quan hệ tình ái với Quân cho nên hai vợ chồng thường phát sinh mâu thuẫn.
Mình và Quân đã bàn nhau tìm cơ hội giết ông Nó nhằm được tự do quan hệ.
Vào rạng sáng ngày 6 tháng 3, hai vợ chồng ông Nó nảy sinh mâu thuẫn.
Mình bị ông nó hành hung cho nên đã gọi điện cho Quân.
Nói rằng sẽ chở ông Nó đến khu vực dãy tại xã Cư Mơ Lan để đánh thì Quân đồng ý.
Khi tới điểm hẹn, Quân đã phục sẵn.
Chờ ra tay với nạn nhân.
Khi ông Nó bỏ chạy bị vấp ngã thì Quân đã ngồi đè lên ngực rồi dùng tay bóp cổ.
Còn mình thì dùng cục đá đập liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó cặp tình nhân đã khiêng thi thể gian cảnh nạn nhân treo cổ tự tử.
Đồng thời đã cướp một điện thoại và 2 triệu đồng.
Đến ngày 12 tháng 3, người dân phát hiện tử thi ông Nó đang trong tình trạng phân hủy.
Cho nên đã trình báo với cơ quan công an.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lý Văn Quân tử hình về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Tuyên phạt bị cáo Đào Thị Mình chung thân về tội giết người.
Bốn năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt là chung thân.